Theo quy định của chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ được triển khai trên cả nước từ năm học 2020-2021.
Tất cả học sinh tiểu học phải được học hai buổi trên một ngày, với thời lượng mỗi ngày không quá 7 tiết học.
Mỗi tiết học không quá 35 phút.
Tuy nhiên, việc tổ chức dạy học hai buổi trên một ngày đang là một thách thức lớn đối với một số địa phương.
Có tỷ lệ phòng học trên lớp thấp, tỷ lệ giáo viên trên lớp chưa đáp ứng được yêu cầu.
Việc này được thực hiện bắt đầu từ khối lớp 1.
Với mục tiêu có 100% số học sinh lớp 1 được học hai buổi trên một ngày vào năm học 2022.
Hai nghìn hai mươi một, lộ trình ở các năm học tiếp theo tổ chức dạy học hai buổi trên một ngày cho học sinh lớp 2, 3, 4 và lớp 5.